Thưa quý vị, hơn một tháng trở lại đây, truyền hình Công an Nhân dân nhận được nhiều phản ánh của người dân.
Về tình trạng hai hồ điều hòa công cộng là hồ Định Công và hồ Đầm Sòi.
Trên địa bàn phường Định Công, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Bị chiếm dụng trái phép biến thành hồ dịch vụ, là nơi tổ chức câu cá có thu phí.
Hoạt động chiếm dụng hồ công cộng để kinh doanh gây ra nhiều ảnh hưởng về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Ngoài ra, dư luận cũng đặt ra câu hỏi về những khoản thu trái phép về túi ai.
Và tại sao chính quyền sở tại lại làm ngơ để tình trạng này diễn ra?
Thực hư câu chuyện này như thế nào?
Xin mời quý vị cùng đến với phản ánh sau đây của phóng viên ANTV.
Trên mạng xã hội Facebook có một trang riêng để phục vụ quảng cáo dịch vụ câu tại hồ Đầm Sòi.
Số lượng, loại cá thả theo ngày được công khai, diễn biến các cần thủ tại hồ.
Cũng được cập nhật liên tục trên mạng xã hội.
Tại thời điểm phóng viên có mặt, bất chấp trời nắng nóng.
Hàng chục cần thủ đang tập trung câu cá quanh hồ.
Và muốn có một vị trí tại hồ để câu thì mỗi cần thủ phải mất một khoản phí nhất định.
Cái này bao tiền một ca anh? Chỗ này hồ này bao?
Tiền cá. 300 4 tiếng rưỡi. 500 2K. Đấy. Có ai câu 1K đâu anh, toàn 2K thì 500 là 10 tiếng. 510 tiếng. Ra săn hàng làm gì có ai đánh 1K đâu. Ít phải 2K. Nó câu cả suốt đêm đấy, câu hàng chục cân câu suốt đêm đấy.
Có hôm qua tay nó lôi được từ buổi tối mà đến sáng sau nó lôi được 6 con chấm cò chấm ấy lên.
Chấm đen.
Đen thì toàn 6 cân đến 8 cân.
Để thu hút khách, hồ này còn đăng công khai hình ảnh thả cá trên mạng xã hội.
Hai anh đang xâu khuyên và kiểm tra cá.
Cá size bé nhất 10 cân anh em nhá. To nhất 12 cân.
Vẽ đuôi con nào con đấy to như cái bản nhỉ.
Anh em xét lại trục đồ đi nhá.
Không dừng lại đó, những cuộc thi câu có quy mô, giải thưởng bằng tiền mặt được công khai tổ chức.
Bằng cách gắn những chiếc khuyên có giá trị từ vài trăm đến cả chục triệu đồng lên những con cá to trước khi thả xuống hồ.
Người nào câu được.
Sẽ nhận được số tiền tương ứng.
Được dân câu đánh giá là một trong những hồ có dịch vụ câu cá lớn nhất Hà Nội.
Hồ Định Công cũng thuộc phường Định Công, tương tự như hồ Đầm Sòi.
Tại đây, các cần thủ cũng phải bỏ ra một số tiền để có thể thả cần.
Cái hồ này bao tiền tiếng anh? 300, 300.